Thị trường đồ chơi cho trẻ em vào dịp lễ Trung thu 2017 đã bắt đầu nhộn nhịp.
Với giá dao động từ vài chục nghìn đồng đến hàng trăm nghìn đồng, đồ chơi có nguồn gốc từ Trung Quốc.
Không chứng nhận hợp quy, không in tiếng Việt và cũng chẳng rõ nhà nhập khẩu vẫn tràn ngập phố.
Phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Mặc dù những năm gần đây, đồ chơi Việt Nam cũng đã có những bước chuyển mình để theo kịp và đáp ứng thị trường.
Nhưng dường như vẫn chưa đủ phong phú các mặt hàng, trong khi nhu cầu và thị yếu của trẻ em thì ngày một cao hơn.
Ông Sư, đèn con cá, đèn con thỏ đấy thì là vẫn là chính. Đèn ông sao thì làm ở tại Nam Định từ truyền thống là lâu lắm rồi. Thì ở đấy là Nam Định người ta làm là rất là lâu năm. Còn mình lấy hàng bán thì mình vẫn phải đặt người ta thì người ta mới làm cho mình. Đấy, còn những các cái đèn con thỏ con thiếc thì mình tất cả đều phải đặt hết. Nói chung là để nhập hàng về bán đồ Trung thu ấy thì nó vẫn theo truyền thống.
Các đồ truyền thống chẳng hạn như là đầu lân này, rồi thì đèn ông sao, rồi thì các hình mặt nạ.
Còn nói chung là nó cũng theo từng năm, đó là nhu cầu của nhất là giới trẻ con là nhiều.
Đa số trẻ con nhiều, nói chung sở thích của mỗi trẻ con thì mình cũng theo thị trường chung thôi.
Chẳng hạn mình có thể nhập kèn này, rồi thì các đồ chơi chẳng hạn về hoạt hình.
Rồi các cánh bướm này, rồi một số đồ chẳng hạn như là các đồ thuộc về chủ đề hoạt hình ấy.
Là chủ yếu. Nói chung là cũng theo nhu cầu của thị trường thôi.
Hình thức bắt mắt, mẫu mã đổi mới liên tục, ăn theo các phim hoạt hình nổi tiếng.
Đồ chơi có xuất xứ từ Trung Quốc được rất nhiều trẻ em ưa thích.
Và phần lớn bố mẹ các em đều chọn mua đồ chơi này cho các em.
Đang đi mua cho con thôi.
Thì mua mặt nạ cho các bé vì các bé đang thích siêu nhân.
Nên là mua mặt nạ siêu nhân cho các bé.
Siêu nhân của đồ Trung Quốc mà các con thích thì mình.
Vẫn mua cho các con.
Vì là những cái nhân vật đấy thì phổ thông ở trên truyền hình nhiều ấy.
Các con xem nhiều, chơi nhiều nên các cháu cũng khá là thích.
Nhưng mà mình sẽ chọn cái dòng đồ chơi mà nó cao cấp một chút để nó không bị độc.
Đồ chơi Trung Quốc, những loại đồ chơi rẻ tiền rất là dễ bị ngộ độc cho các con.
Các nhà sản xuất Trung Quốc có thế mạnh nắm bắt tâm lý thị trường rất nhạy bén.
Họ liên tục tung ra các sản phẩm mới, mẫu mã bắt mắt.
Ăn theo các phim hoạt hình nổi tiếng được trẻ em ưa thích.
Hàng năm thì mọi người đều đặt trước những sản phẩm mặt nạ này.
Đồ chơi này để phục vụ cho Trung thu.
Nhà em thì đặt kiếm này, mặt nạ này.
Các loại đồ chơi như siêu nhân, xếp hình.
Mình đặt thì mình đặt buôn ở các nhà buôn lân cận đây thôi ạ.
Tuy nhiên, hệ thống cảnh báo nhanh của Liên minh châu Âu RAPED.
Đã đưa ra lời khuyến cáo đối với người tiêu dùng.
Đặc biệt là.
Bậc phụ huynh về việc đồ chơi xuất xứ từ Trung Quốc.
Có thể gây những ảnh hưởng xấu tới sức khỏe cho trẻ em.
Các bậc phụ huynh cần phải nâng cao nhận thức sự tiềm ẩn nguy hiểm.
Từ các loại đồ chơi này để lựa chọn mua cho con em mình.
Loại đồ chơi nào có ý nghĩa trong dịp Trung thu sắp tới.
Đồng thời bảo đảm an toàn cho trẻ.